Giả danh nhân viên sàn giao dịch thương mại điện tử Shopee tại tỉnh Cao Bằng và tỉnh Thái Nguyên.
Một đường dây lừa đảo đã bị công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với công an tỉnh Thái Nguyên triệt phá.
Cơ quan công an bắt giữ khẩn cấp Nguyễn Thị Tuyết Dâng, một đối tượng trong đường dây này.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Dâng, tổ công tác phát hiện 12 đối tượng đang kết nối.
Gọi điện cho nhiều người để thực hiện hành vi phạm tội.
Cơ quan điều tra thu giữ 17 máy tính xách tay, nhiều đồ vật tài liệu.
Sáng cùng ngày, lực lượng chức năng bắt giữ 14 đối tượng tại thành phố Thái Nguyên.
Đang gọi điện mời khách hàng tham gia giao dịch. Vụ việc tiếp tục được điều tra.
Công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp bắt quả tang 33 đối tượng đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại ấp 1 xã An Hòa, huyện Tam Nông.
Tại hiện trường và kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ 15 con gà trống đá.
Hai cặp cửa sắt, một tấm nhựa, 42 xe mô tô và số tiền khoảng 37 triệu đồng.
Do các đối tượng giao nộp. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Lô hàng hóa gồm 277 lọ tinh dầu không rõ nguồn gốc xuất xứ, dùng cho thuốc lá điện tử.
Được bày bán tại một cơ sở kinh doanh dịch vụ đồ uống trên địa bàn thành phố Lạng Sơn.
Đã bị công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện thu giữ.
Làm việc với cơ quan công an, chủ lô hàng khai nhận số tinh dầu trên được mua trôi nổi.
Trên mạng xã hội với giá từ 25 cho đến 50.000 đồng.
Lọ tinh dầu và bán cho khách nhằm kiếm lời với giá từ 90 cho đến 200 nghìn đồng một lọ tinh dầu.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.